Do ảnh hưởng của bão số 2, từ sáng nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xuất hiện mưa, có nơi mưa rất to.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Tuyên Quang.
Trong những ngày tới, các hệ thống sông suối trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có khả năng xuất hiện lũ.
Có khu vực vùng núi sông suối có nguy cơ cao sẽ xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo thời tiết, kiểm tra cảnh báo các hộ gia đình ở ven sông suối, nơi vách núi.
Ta lui cao để chủ động các biện pháp ứng phó, đề phòng mưa lớn gây ra lũ quét, lũ ống, trượt lở đất.
Chủ động phương án sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Kiểm tra hồ đập, công trình thủy lợi, các hồ đập chứa thải, các hầm lò khai thác khoáng sản.
Các nhà máy, khu công nghiệp trên địa bàn.
Tỉnh Tuyên Quang cũng đã tiến hành ra soát và đang khẩn trương thực hiện di chuyển các hộ dân.
Sống ở những vùng có nguy cơ sạt lở cao của các huyện Hàm Yên, Chiêm Hóa, Yên Sơn, Lâm Bình đến nơi ở mới an toàn.